Liên quan đến vụ cướp tiệm vàng xảy ra vào chiều qua tại thị trấn Mỹ Luông, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Công an huyện Chợ Mới cho biết đã bắt được cặp vợ chồng gây ra vụ cướp sau 3 giờ đồng hồ gây án.
Hai đối tượng bị bắt là Đỗ Duy Khánh và vợ là Nguyễn Thị Kim Thoa.
Trú tại thành phố Tân An, tỉnh Long An khi đang lẩn trốn tại một vườn xoài thuộc ấp Mỹ Trung, xã Mỹ An, huyện Chợ Mới.
Cả hai khai nhận vào khoảng 1 giờ chiều qua đến tiệm vàng Kim Chi giả mua vàng.
Sau đó dùng bình xịt hơi cay tấn công chủ tiệm, cướp đi nhiều dây chuyền và vòng đeo tay trị giá trên 32 triệu đồng.